Giới chức Trung Quốc thừa nhận Omicron là thách thức lớn, nhưng nước này đang nỗ lực duy trì không Covid bằng xét nghiệm hàng loạt, khoanh vùng dịch.
Tiến sĩ Liang Wannian, người đứng đầu nhóm chuyên trách COVID-19 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC.
Nói tại cuộc họp báo hôm 29 tháng 4 rằng biến chủng Omicron dễ lây lan đã khiến các quốc gia khác xoay trục và áp dụng chiến lược sống chung với dịch.
Nhưng Trung Quốc đang cố gắng chạy nhanh hơn virus.
Theo giới chức Trung Quốc, Omicron với tính chất lây nhiễm cao và thời gian ủ bệnh từ 3 đến 4 ngày, tiếp tục đặt ra thách thức nghiêm trọng đối với chiến lược không Covid.
Tình trạng tại Thượng Hải, nơi giới chức nỗ lực ngăn chặn đợt bùng phát từ đầu tháng 3 cho thấy cần phải có các biện pháp nhanh chóng và dứt khoát.
Tiến sĩ Liang nói, nếu chúng ta làm tốt công tác phát hiện, cách ly và điều trị sớm, chúng ta sẽ có độ chính xác cao hơn cho công tác phòng ngừa và kiểm soát.
Chúng ta sẽ không cần áp dụng các biện pháp trên quy mô rộng hơn, mà ở khu vực chính xác hơn, được nhắm mục tiêu cụ thể.
Nếu virus lây lan nhanh, chúng ta phải hành động nhanh chóng, kịp thời để giành chiến thắng trong cuộc đua thời gian này.
Ông cho hay thêm rằng giới chức sẽ sử dụng các xét nghiệm kháng nguyên nhanh bên cạnh xét nghiệm PCR để ngăn chặn ca nhiễm gia tăng.
Trung Quốc đang phải đối mặt với số ca nhiễm tăng đột biến nhất từ khi đại dịch bùng phát, bao gồm cả ở Thượng Hải và Bắc Kinh.
Thượng Hải vào hôm 28 tháng 4 báo cáo hơn 15 ca nhiễm, giảm so với mức hơn 20.000 ca hồi đầu tuần.
Bắc Kinh ghi nhận 49 ca, mức cao nhất từ khi ổ dịch mới được phát hiện tuần trước.
Giới chức nói rằng dù người dân không hài lòng về các biện pháp phong tỏa ở Thượng Hải, sẽ không có sự thay đổi nào trong cách tiếp cận này.
Giới chức cũng thừa nhận xét nghiệm hàng loạt sẽ rất tốn kém nhân lực và tiền bạc.
Chi phí tiêu chuẩn của xét nghiệm PCR tại Bắc Kinh là 24,9 nhân dân tệ, tương đương với 3,77 đô la.
Việc xét nghiệm 20 triệu dân ở thủ đô như giới chức đã tiến hành trong tuần này sẽ tiêu tốn gần 1 tỷ nhân dân tệ, gần 227 triệu đô la, vì hầu hết người dân được yêu cầu xét nghiệm 3 lần.
Thành phố sẽ chịu chi phí xét nghiệm nếu người dân thực hiện tại điểm xét nghiệm của chính quyền.
Các mẫu được gộp theo số lượng 5 hoặc 10 để giảm chi phí và tăng tốc độ.
Bảo vệ cách tiếp cận cứng rắn, giới chức y tế Trung Quốc nói rằng biện pháp phong tỏa không mâu thuẫn với phát triển kinh tế.
Tiến sĩ Liang nhấn mạnh, cuộc sống của một số người có thể bị ảnh hưởng, nhưng cuộc sống bình thường và các hoạt động kinh tế bình thường vẫn có thể tiếp tục ở phần còn lại của đất nước.
Theo ông, với sự phát triển không cân bằng ở Trung Quốc và nguồn lực y tế không đủ, nới lỏng hạn chế sẽ dẫn đến lượng lớn ca nhiễm và tử vong ở người già, trẻ em và phụ nữ mang thai.
Bình luận này làm dấy lên lo ngại nhiều khu vực có thể bị áp lệnh phong tỏa nghiêm ngặt, ngay cả khi chỉ phát hiện số.